sau sự cố vườn tượng mười hai con giáp được trưng bày tại hòn giáo hải phòng vừa qua bộ văn hóa thể thao và du lịch vừa ra văn bản yêu cầu tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn trưng bày tượng biểu tượng và công trình mỹ thuật ngoài trời
Văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn các cơ quan, đơn vị, khu du lịch, địa điểm công cộng trưng bày tượng, biểu tượng và công trình mỹ thuật ngoài trời nêu rõ.
Thời gian gần đây, việc xây dựng trưng bày các biểu tượng có nội dung và hình thức không phù hợp với văn hóa Việt Nam tại một số cơ quan, đơn vị, khu du lịch và địa điểm công cộng, tác động không tốt đến môi trường văn hóa, thị hiếu thẩm mỹ của cộng đồng và xã hội.
Trước đó, vườn tượng 12 con giáp khỏa thân được trưng bày tại Hòn Dáu, Hải Phòng đã làm dấy lên nhiều tranh cãi trong dư luận. Các cơ quan chức năng cũng liên tục tỏ ra lúng túng trước việc xử lý bộ tượng này.
Hiện bộ tượng trên đã được đặt tại khu vực tham quan.
dành cho lứa tuổi 18+ và chờ hội đồng nghệ thuật xem xét.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu ngành hàng không lập đội phản ứng nhanh để siết chặt an ninh hàng không. Trước mắt, đội phản ứng nhanh có thể sẽ được thí điểm ở một vài sân bay lớn.
Sau khi xảy ra những vụ việc liên quan đến an ninh hàng không, dù chưa để lại hậu quả nghiêm trọng, nhưng Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh cho các sân bay.
Để siết chặt an ninh hàng không, ngoài việc cần rà soát lại các nghị định, thông tư, tiêu chuẩn, quy chuẩn, quy chế nội bộ trong vấn đề an ninh, an toàn, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam cần tập trung đầu tư hệ thống máy móc, bảo đảm tiếp cận đến những công nghệ tối tân nhất, cũng như tăng cường ngay hàng rào an ninh.
Bên cạnh đó, ngành hàng không cần tính đến việc thành lập đội an ninh cơ động phản ứng nhanh và có thể sử dụng chó nghiệp vụ. Việc làm này có thể thí điểm trước ở một vài sân bay lớn như Nội Bài, Tân Sơn Nhất.
Không có người ăn xin, ăn mày, không ùn tắc giao thông, không chèo kéo khách và giá cả chặt chém, không có những hành vi phản cảm và mất vệ sinh môi trường. Đây là những cam kết của ban tổ chức lễ hội Đền Hùng năm nay nhằm bảo đảm phục vụ tốt hơn cho người dân và du khách tham gia lễ hội.
Chuẩn bị cho mùa lễ hội năm nay, ban tổ chức lễ hội đền Hùng công khai hai số điện thoại đường dây nóng tại các địa điểm xung quanh khu vực đền Hùng để tiếp nhận nhanh nhất thông tin phản ánh của nhân dân và du khách.
Ban tổ chức đề nghị lực lượng công an tỉnh phối hợp với Sở Giao thông Vận tải khảo sát các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ liên quan, xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm giao thông từ xa đối với các phương tiện tham gia lễ hội và tổ chức thông báo rộng rãi trên phương tiện thông tin đại chúng, duy trì trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc, tai nạn giao thông trong thời gian diễn ra lễ hội.
Các ngành chức năng tập trung cao độ, tăng cường quản lý, kiểm tra, kiểm soát hoạt động dịch vụ bán hàng, cơ sở dịch vụ.
Ban tổ chức yêu cầu các hộ kinh doanh ký cam kết niêm yết công khai giá một số dịch vụ, mặt hàng trong khu vực đền Hùng và thành phố Việt Trì.
Lực lượng chức năng có biện pháp quyết liệt ngăn chặn tình trạng ép giá, tăng giá bất hợp lý, không để xảy ra tình trạng hàng quán trèo kéo khách.

các ngành chức năng có biện pháp quyết liệt ngăn chặn tình trạng ép giá tăng giá bất hợp lý không để xảy ra tình trạng hàng quán trèo khách
Trong công văn, Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, việc cô giáo Nguyễn Thị Minh Hương bắt học sinh súc miệng bằng nước rẻ lau bảng đã vi phạm đạo đức nhà giáo nghiêm trọng, khiến dư luận bất bình.
Công văn này yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng xử lý và báo cáo tình hình sự việc, kết quả xử lý về Bộ trước 11 giờ ngày mai, ngày 6 tháng.
Trước đó, khoảng 18 h ngày ba tháng 4, nhà trường nhận được phản ánh của ông Phạm Khắc Thảo, phụ huynh của em học sinh lớp 3A5 trường tiểu học An Đồng.
Về việc cô giáo Nguyễn Thị Minh Hương cho học sinh uống nước vắt từ rẻ lau bảng.
Theo bản kiểm điểm tường trình của cô giáo, thì do học sinh mất trật tự nên đã xử lý phạt bằng cách bắt uống nước phấn.
Sáng ngày 5 tháng 4, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân huyện An Dương và Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng đã làm việc với trường tiểu học An Đồng về sự việc trên.
Và yêu cầu trường tiểu học An Đồng họp hội đồng kỷ luật để chấm dứt hợp đồng lao động với cô Minh Hương ngay trong ngày 5 tháng 4.
Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1 năm 2018 và tiếp tục thực hiện mệnh lệnh số 02 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Trong quý 1 năm 2018, lực lượng công an Hà Nội đã tập trung tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông, tập trung hướng dẫn phân luồng giao thông trong giờ cao điểm.
Đặc biệt là trong dịp trước và trong Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát giao thông, xây dựng thực hiện các chuyên đề, kế hoạch xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông, công tác phòng ngừa ùn tắc và tai nạn giao thông.
Hội nghị cũng đã đề ra những công tác trọng tâm trong thời gian tới, bao gồm chủ động nắm tình hình tham mưu, kế hoạch giải quyết các vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục tập trung lực lượng, hướng dẫn phân luồng giao thông, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh số 02 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trên địa bàn thành phố năm 2018.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, không chấp hành luật giao thông đường bộ, tổng kết công tác quý.
Toàn thành phố ghi nhận tình hình trật tự an toàn giao thông được duy trì ổn định, tỷ lệ tai nạn giao thông giảm so với cùng kỳ năm 2017.
Đây là tiền đề cho các lực lượng tiếp tục nỗ lực trong các tháng tiếp theo.
Thưa quý vị, như tin chúng tôi đã đưa, Hà Nội vừa chuyển tài liệu.
Hồ sơ của ba công trình trung cư chây ì trong việc khắc phục vi phạm phòng cháy chữa cháy sang cơ quan công an Hà Nội để điều tra.
Việc chây ý khắc phục vi phạm phòng cháy chữa cháy đã khiến cho hàng nghìn người dân tại các trung cư này không khỏi lo lắng.
Trong nhiều ngày gần đây, không khí tại khu trung cư CT 5A B thuộc khu đô thị Văn Khê, Hà Đông trở nên ngột ngạt.
Người dân hay thậm chí là ban quản lý của tòa nhà đều e ngại khi tiếp xúc với báo chí.
Để thông tin về vấn đề.
Vi phạm phòng cháy chữa cháy đang hiển hiện ngay tại tòa nhà.
Trung cư ct 5 A B không phải đến thời điểm này mức độ cháy nổ mới đáng báo động.
Sáu năm nay, cư dân sống ở đây không có hệ thống phòng cháy chữa cháy và cháy đã xảy ra nhiều lần.
Năm 2017 và đầu năm 2018 đều đã xảy ra cháy.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, nguyên nhân khiến cho hệ thống phòng cháy chữa cháy tại tòa nhà không hoạt động.
Là do chủ đầu tư, công ty cổ phần Hà Châu OSC nợ tiền đơn vị thi công hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Với số tiền là 2,4 tỷ đồng.
Cái này là chủ đầu tư thứ cấp, tức là cái chủ đầu tư thứ cấp đó là công ty các chị biết rồi đấy, Hà Châu OSC.
Thì nói chung là người ta cứ nợ nần nhau có đáng mấy đâu.
Theo chúng tôi được biết là họ chỉ nợ nhau có 2 tỷ tư thôi.
Chúng tôi đã rất nhiều lần sang gửi đơn và cũng vừa lý vừa tình với lại công ty Hà Châu.
Chúng tôi nói là 2 tỷ tư so với lại.
Bao nhiêu mạng con người ta thì các anh làm phúc đi.
Các anh cả một công ty như thế, các anh trả nợ cho người ta đi để người ta bàn giao cho chúng tôi.
Nhưng người ta cũng chả nói gì, người ta cứ trốn tránh chúng tôi, người ta không gặp.
Toàn có văn phòng gặp thôi.
Cho nên là không có những câu trả lời gọi là.

Không chỉ nợ tiền đơn vị thi công, chủ đầu tư của tòa nhà.

Còn nợ tiền bảo trì của cư dân, khiến cư dân sinh sống tại đây không có phí để bảo trì, sửa chữa công trình chung của tòa nhà.
Mặt khác, hiện tại thiết kế tòa nhà đang thể hiện sự không hợp lý.
Khi hai bên mặt tòa nhà bị kẹt cứng trong các công trình xây dựng khác.
Khiến khi có cháy, xe cứu hỏa không thể tiếp cận hiện trường.
Hiện tại bây giờ là tình trạng phòng cháy cháy đây hiện tại không hoạt động là một.
Cái thứ hai là các cái phạm vi mà lối vào của các đường xe cứu hỏa không có lối vào của đường xe cứu hỏa.
Nên là các công tác phòng cháy chữa cháy là không thể nào kịp ứng và cứu hỏa cho hộ dân trường hợp mà bị xảy ra cháy.
Thiết nghĩ, vì số tiền nợ của chủ đầu tư mà khiến cho hơn 1.000 người dân sống tại tòa nhà có thể gặp nguy hiểm bất cứ lúc nào.
Điều này thể hiện sự coi thường pháp luật, coi thường mạng sống của người dân.
Chính quyền và các cơ quan điều tra cần nhanh chóng vào cuộc để giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Bảo đảm cho người dân yên tâm sinh sống ở các trung cư này.
Thưa quý vị, sáng nay.
Tàu cứu nạn hàng hải của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa 19 ngư dân Nghệ An bị tàu lạ đâm chìm trên biển về đất liền an toàn.
Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng ngày năm tháng.
Tàu SR 411 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
chở 19 thuyền viên tàu cá ở xã Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Bị nạn cập cảng tổng hợp quốc tế Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sau gần một ngày lênh đênh trên biển.
Trước đó, vào khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 4.
Đồn biên phòng Quỳnh Phương, Bộ đội biên phòng Nghệ An.
Nhận được tin tàu cá mang số hiệu NA 94281 TS do anh Hoàng Văn Phương.
Và tàu NA 90427 TS do anh Nguyễn Văn Thủy làm thuyền trưởng.
Đang khai thác trên ngư trường.
Thì bị tàu vỏ sắt không rõ biển kiểm soát và quốc tịch.
nghi là tàu chở hàng đâm chìm rồi bỏ chạy.
Hai tàu cá bị chìm, ước tính thiệt hại khoảng 3 tỷ đồng.
trong số mười chín
Chín ngư dân bị nạn, 7 người bị thương nặng.
Gồm chấn thương vùng đầu, cổ, gãy tay, gãy chân.
Chấn thương phần ngực, bụng.
Đã được chuyển điều trị tại các cơ sở y tế.
Trưa nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết.
Không khí lạnh từ phía Trung Quốc.
Đang áp sát các tỉnh biên giới phía bắc nước ta.
Ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Các tỉnh Bắc Bộ có thể sẽ có mưa rào và rông rải rác trên diện rộng.
Và đợt mưa này thì sẽ làm xuất hiện một đợt lũ nhỏ.
Vực sông Thao và sông Lô.
Cảnh báo khu vực vùng núi các tỉnh phía Bắc có nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Dự báo trong đêm nay và dạng sáng mai mùng 6 tháng 4.
Không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Theo đó, từ chiều tối và đêm nay.
Ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Cho đến sáng mùng 6 tháng 4.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Thời tiết các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ sáng mùng 6 tháng 4 sẽ chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất vùng đồng bằng phổ biến.
Từ 15 đến 18 độ C, vùng núi 12 đến 14 độ C.
vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Tại khu vực Hà Nội, bắt đầu từ sáng mai.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc và gió giật mạnh.
từ mùng sáu tháng bốn
Bốn, thời tiết chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến.
từ mười năm đến mười bảy độ
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đợt mưa rào và rông rải rác trên diện rộng.
Ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ tập trung.
Trong các ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 4.
Đợt mưa này sẽ làm xuất hiện một đợt lũ nhỏ.
Với biên độ lũ từ 1 đến 2 mét.
Trên lưu vực sông Thao, sông Lô.
Khu vực vùng núi các tỉnh phía Bắc như các huyện Mộc Châu.
Yên Châu, tỉnh Sơn La, các huyện Đà Bắc.
Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình và các huyện vùng cao.
Tại Yên Bái, Lào Cai có nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Tiến tới kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với Ban Thường vụ.
Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế tổ chức.
Lễ phát động cuộc thi tìm hiểu về biên giới.
Và bộ đội biên phòng.
Phát biểu tại lễ phát động.
Đại tá Lê Văn Nguyên, Bí thư Đảng ủy.
Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khẳng định cuộc thi góp phần.
Củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm.
Của cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên.
Thanh niên và nhân dân đối với nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới của Tổ quốc.
Xây dựng biên giới hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Đồng thời đề nghị các cấp bộ đoàn.
Trong tỉnh phát động sâu rộng.
Trong cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Với mong muốn từ việc tham gia cuộc thi.
Sẽ lan tỏa để có nhiều hoạt động.
Có ý nghĩa hướng tới ngày truyền thống.
Bộ đội biên phòng và ngày biên phòng toàn dân.
Ngay sau lễ phát động.
Các bạn đoàn viên thanh niên và cán bộ.
Chiến sĩ khối lực lượng vũ trang.
Đã tham gia phần thi trắc nghiệm trực tuyến.
Hiện nay Đà Lạt và vùng phụ cận.
Đang vào chính vụ thu hoạch khoai tây.
Và hành tây nhưng giá cả lại.
Đang lao dốc chưa bằng một nửa.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Khiến nhiều nhà vườn thua lỗ nặng.
Đây là vườn khoai tây hơn 1.500 m hai.
Của gia đình chị Loan tại xã Xuân Thọ.
Nơi được xem là thủ phủ trồng khoai tây.
Của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hơn 3 tháng qua, gia đình chị đã tập trung.
Vốn liếng đầu tư củ giống, phân bón.
Và công chăm sóc, số tiền bỏ ra hơn 25 triệu đồng.
Chưa kể tiền thuê nhân công, máy móc thu hoạch.
Nhưng với giá cả thương lái thu mua.
Tại vườn hiện nay là 5 đồng một kg.
bằng một nửa so với cùng kỳ năm ngoái.
Khiến thu không đủ bù chi.
Vụ đông xuân năm nay, xã Xuân Thọ.
Thành phố Đà Lạt xuống giống hơn 200 hectare khoai tây.
Sản lượng khoảng 5 tấn và được xem là được mùa.
Nhưng phần lớn khoai tây đưa ra thị trường.
Qua kênh thương lái nên giá cả rất bấp bênh.
Trung Quốc có nhập vào hay không mà cái giá khoai tây vụ đông xuân năm 2000.
Hiện tại là rớt giá xuống rất là thấp.
Hiện tại giá năm 2018 có 5.000 đồng.
Như vậy là bà con đang bị lỗ.
Cái hướng sắp tới thì nhờ các cái ngành chức năng.
Nghiên cứu một cách thế nào đó.
Để nó có cái đầu ra ổn định hơn.
Nhà nông cho rằng do lượng lớn khoai tây Trung Quốc.
Được nhập về Việt Nam khiến cho khoai tây Đà Lạt.
Rơi vào cảnh ế thừa.
Nhưng ngay tại chợ nông sản Đà Lạt.
Không có một lô hàng khoai tây nào được nhập.
Về trong nhiều tháng qua.
Tuy nhiên tại đây còn một số cơ sở.
Vẫn đang tiến hành làm đẹp khoai tây Trung Quốc.
Còn tồn đọng trước khi tung ra thị trường.
Thời gian qua thì.
Đối với khoai Trung Quốc thì không nhập về.
Chợ nông sản này thì.
Cơ bản là khoai Đà Lạt.
Mà khoai Đà Lạt đợt này cũng rất chi là rẻ.
Nên là các hộ đây hầu như là.
Nhập khoai Đà Lạt mà lại.
Mà nó là tiêu thụ một phần.
Cũng không được bao nhiêu nên cũng nhập.
Cùng với khoai tây.
Hiện những nhà nông tại Lâm Đồng.
Đang bước vào vụ hành tây cay mắt.
Khi giá rớt thê thảm từ 2 đến 3 nghìn đồng một kg.
Chưa bằng vốn đầu tư bỏ ra.
Hiện nhiều nhà vườn chỉ chọn thu hoạch.
Những củ đẹp để lưu kho chờ giá.
Còn lại họ đành bỏ để giảm bớt công thu hoạch.
Theo thống kê của Tri cục Trồng trọt.
và Bảo vệ thực vật Lâm Đồng.
Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh gieo trồng.
Gần 1.200 hectare khoai tây.
Sản lượng khoảng 40,7 nghìn tấn.
Hơn 600 hectare hành tây, sản lượng 42 tấn.
Nông sản Đà Lạt luôn có thương hiệu trên thị trường.
Vậy, nguyên nhân ứ hàng.
Và giá giảm sâu là do đâu?
Chúng tôi khảo sát bước đầu.
Nhận thấy rằng là thứ nhất là do.
Hiện nay là vào vụ thu hoạch chính.
Hiện nay là vào vụ chính.
Thì các cái cơ sở thu mua.
Để mà dự trữ.
Thì họ đã mua đủ cơ số đầy đủ.
Họ không còn mua nữa.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Bắc.
Hiện nay các tỉnh phía Bắc.
Cái sản lượng khoai tây.
Diện tích trồng khoai tây vào khoảng 20.000 hecta.
Và sản lượng khoảng 340.000 tấn.
Và đối với hành tây.
Thì các tỉnh phía Bắc cũng trồng khoảng.
Khoảng 5.000 hecta trong vụ đông.
Cho nên cái sản lượng khoai tây.
Và hành tây từ các tỉnh phía Bắc rất nhiều.
Và họ không.
Có thể là họ không mua hàng.
Từ cái điểm trồng Đà Lạt.
Nguyên nhân cũng đã rõ.
Nhưng để nhà nông bớt đi những lo toan khi được mùa mất giá.
Còn rất nhiều việc phải làm.
Từ khâu quản lý đến hoạt động sản xuất.
Thưa quý vị.
Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện.
Mẫu thịt lợn bị nhiễm thuốc an thần.
Tại hai chợ đầu mối Bình Điền.
Và Hóc Môn.
mười bảy mẫu thịt lợn bị nhiễm thuốc an thần
Nằm trong số 58 mẫu thịt.
Được lấy về từ các lò mổ ở tỉnh Long An.
Tây Ninh và Đồng Nai.
Điều đáng nói, tất cả thịt lợn đã được tiêu thụ.
Như vậy, theo kết quả khảo sát.
Thịt lợn chứa tồn dư thuốc an thần từ các tỉnh.
Đưa vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ là rất đáng báo động.
Hiện nay các mối nguy hiểm có trong nhiều loại thực phẩm.
Người tiêu dùng cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng.
Bởi những chất độc hại khó lường.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chiều nay, tỉnh Kon Tum và các ban ngành.
Các đơn vị lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Đã tổ chức đối thoại.
Với các đoàn viên thanh niên.
Về chủ đề Thanh niên Kon Tum.
Với phong trào khởi nghiệp.
Buổi đối thoại được tổ chức trực tuyến.
Tại 10 điểm cầu.
Ở 10 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Với hơn 1.700 đoàn viên thanh niên.
Và học sinh tham gia.
Tại buổi đối thoại, lãnh đạo tỉnh Con Tum.
Vào các sở ban ngành của tỉnh.
Đã trả lời các câu hỏi của các đoàn viên thanh niên.
và các kiến nghị của thanh niên trong thời gian qua.
Về kế hoạch, chương trình hỗ trợ khởi nghiệp.
Của tỉnh năm 2018.
Và các chính sách đặc thù của tỉnh Con Tum.
Về hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Trong năm 2017.
Và 3 tháng đầu năm 2018.
Hội đồng tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh Con Tum.
Đã tổ chức xét tuyển 36 dự án.
Ý tưởng khởi nghiệp đăng ký tham dự.
Trong đó đã lựa chọn được.
Dự án ý tưởng khởi nghiệp để hỗ trợ.
Đến nay, tỉnh Con Tum.
Đã thành lập được 3,8 tỷ đồng.
Quỹ hỗ trợ khởi nghiệp do các sáng lập viên đóng góp.
Con Tum phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Hỗ trợ cho khoảng
Dự án và ý tưởng khởi nghiệp.
Liên quan đến vấn đề ô nhiễm môi trường.
Tại làng nghề tái chế nhựa Minh Khai.
Thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Hôm nay, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đã tổ chức hội thảo.
Bàn các giải pháp để xử lý triệt để vấn đề này.
Làng nghề tái chế nhựa Minh Khai.
Có gần 1.000 hộ dân.
Thì có tới 868 hộ sản xuất tái chế nhựa.
Hoạt động sản xuất diễn ra hàng ngày.
Với khối lượng từ 550 tấn đến 600 tấn sản phẩm.
Một ngày. Chất thải rắn phát sinh.
Trong quá trình thu mua, tái chế phế liệu.
Khoảng 60 tấn đến 65 tấn một ngày.
Không được thu gom xử lý theo quy định.
Lượng nước thải không được xử lý trong quá trình rửa nguyên liệu.
Tái chế xả trực tiếp ra môi trường.
Khoảng 7 mét khối một ngày đêm.
Hoạt động sản xuất tái chế nhựa ở làng nghề Minh Khai.
Trong gần 40 năm qua đã gây ô nhiễm môi trường.
Nặng nề trong khu vực để xử lý triệt để ô nhiễm môi trường.
Sớm đưa làng nghề tái chế nhựa Minh Khai.
Ra khỏi danh mục cơ sở gây ô nhiễm môi trường.
Nghiêm trọng tại hội thảo nhiều đề xuất.
Kiến nghị, giải pháp đã được đưa ra.
Như Ủy ban Nhân dân thị trấn Như Quỳnh.
Lập phương án bảo vệ môi trường trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt thành lập các tổ đội vệ sinh.
Môi trường làng nghề, tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định bảo vệ môi trường.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng hạ tầng giai đoạn hai.
Và tiến độ thành lập cụm công nghiệp.
Làng nghề Minh Khai giai đoạn ba.
Hoàn thiện công trình xử lý nước thải.
Xây dựng lò đốt chất thải rắn.
Thực hiện quan trắc môi trường làng nghề.
Trong phần tin thế giới.
Hai miền Triều Tiên tích cực chuẩn bị.
Cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Tòa án tối cao Brazil cho phép bắt giam.
Cựu Tổng thống Lula da Silva.
Sáng nay, phái.
công ty đông tây
Của Hàn Quốc và Triều Tiên.
Đã có cuộc thảo luận cấp chuyên viên.
Tại làng đình chiến Panmunjom.
Nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng này.
Thông báo của phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Cho biết các quan chức nước này.
Và Triều Tiên đã thảo luận về.
Nghi thức ngoại giao, vấn đề bảo đảm an ninh.
Và công tác thông tin nhằm chuẩn bị.
Cho cuộc gặp giữa Tổng thống Hàn Quốc.
Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 4 này.
Cuộc gặp mới nhất này diễn ra.
Tiếp sau một cuộc thảo luận khác.
Trong đó hai miền nghiên cứu khả năng.
Thành lập đường dây nóng giữa văn phòng lãnh đạo hai nước.
Trong một diễn biến liên quan.
Mỹ và Trung Quốc tái khẳng định cam kết.
Toàn diện cho mục tiêu phi hạt nhân hóa.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoài ra, trong tuần này.
Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho sẽ thăm Nga.
Để gặp người đồng cấp Sergei Lavrov.
Thảo luận về quan hệ song phương.
Cũng như các vấn đề liên quan đến.
Tiến trình giải tỏa căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên về Syri.
Diễn ra tại Ankara giữa Nga.
Iran và Thổ Nhĩ Kỳ vừa kết thúc.
Với kết quả quan trọng là sự đồng thuận.
Hỗ trợ quốc gia Trung Đông này tái thiết.
Sau hơn 7 năm xung đột dài dẳng.
Cuộc gặp được tiến hành trong bối cảnh.
Quân đội chính phủ Syri đang giành lại.
Quyền kiểm soát gần như hoàn toàn.
Đông Ghouta, khu vực quan trọng gần thủ đô Damas.
Trong tuyên bố chung sau hội nghị.
Nhà lãnh đạo của ba nước Thổ Nhĩ Kỳ, Nga và Iran.
Đã tái khẳng định cam kết hợp tác chặt chẽ.
Nhằm đạt được một lệnh ngừng bắn lâu dài.
Giữa các bên xung đột tại Syri.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình.
Tìm kiếm một giải pháp chính trị tại Syri.
Ba nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều nội dung.
Quan trọng từ việc tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Bảo đảm hoạt động của các vùng giảm căng thẳng.
Thúc đẩy triển khai thỏa thuận.
Của Đại hội Đối thoại Dân tộc Syri.
Và đặc biệt nhấn mạnh đến quyết tâm.
Tiêu diệt tận gốc các nhóm khủng bố.
Các bên cũng nhất trí tăng cường trao đổi thông tin.
Thúc đẩy nỗ lực chung giúp tái thiết Syri.
Thời hậu chiến.
Theo giới quan sát, hội nghị thượng đỉnh ba bên lần này.
Được coi là hình mẫu mới cho việc tăng cường.
Hợp tác trong khu vực và vai trò tích cực.
Của ba nước trong vấn đề Syri.
Tòa án tối cao Brazil đã bác đề nghị.
Của cựu Tổng thống Lula da Silva.
Về việc hoãn thi hành bản án.

Với tội danh nhận hối lộ.
Cựu Tổng thống Lula hiện đang là ứng cử viên hàng đầu.
Trong cuộc chạy đua bầu tổng thống Brazil.
Vào ngày 7 tháng 10 tới.
Có thể sẽ bị bắt giữ trong vòng một tuần.
Bất chấp việc đã bị kết án.
Và sắp bị đưa ra xét xử.
Tại 6 phiên tòa riêng rẽ về tội danh hối lộ.
Cựu Tổng thống Lula da Silva.
Vẫn là nhà chính trị có tầm ảnh hưởng lớn.
Ngay trước khi Tòa án tối cao Brazil ra phán quyết trên.
Hàng nghìn người đã xuống đường biểu tình.
Ủng hộ việc bỏ.

Yêu cầu ông thi hành án.
Và bị cấm tham gia bầu cử tổng thống.
Trong khi nhiều cuộc biểu tình ủng hộ ông Lula.
Cũng diễn ra trên khắp đất nước Brazil.
Giao thông đường sắt ở Pháp.
Đã rơi vào tình trạng gián đoạn nghiêm trọng.
Do làn sóng đình công phản đối.
Kế hoạch cải tổ lao động của Tổng thống Emmanuel Macron.
Phong trào đình công này.
Được đặt tên là ngày thứ ba đen.
Đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống.
Của người dân trên toàn nước Pháp.
Các công nhân thuộc cơ quan vận hành.
Hệ thống đường sắt quốc gia Pháp.
Đã phát động một loạt các vụ đình công trên toàn quốc.
Để phản đối kế hoạch cải cách đường sắt.
Của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Theo đó, có 48% số nhân viên.
Tham gia đợt đình công lần này.
Và chỉ còn 12% số chuyến tàu.
Trên toàn nước Pháp hoạt động.
Tình trạng này thật kinh khủng.
Chuyến tàu bắt đầu vào lúc 15 giờ 50 phút.
Nhưng chúng tôi không hề biết đình công.
Cho đến khi chúng tôi mua được vé.
Chúng tôi không thể di chuyển được.
Nếu cứ tiếp tục đình công như thế này.
Tất cả mọi người đều bị ảnh hưởng.
Mọi người không thể di chuyển, họ phải ở nhà.
Nếu đình công tiếp tục, chúng tôi sẽ không có thu nhập.
Thống kê cho thấy đã có hơn 4,5 triệu người bị ảnh hưởng.
Sau ngày đình công đầu tiên diễn ra vào thứ Ba vừa qua.
Người dân phải chuyển qua phương tiện khác di chuyển.
Và điều này càng khiến giao thông ùn ứ.
Nhiều đoạn đường vào thủ đô Paris.
Bị tắc tới 400 km.
Trong tuần này, phong trào đình công dự kiến.
Sẽ kéo dài liên tiếp trong 3 tháng.
Trong đó cứ 5 ngày thì đình công 2 ngày.
Bộ Lao động Pháp cho biết.
Đang kêu gọi công đoàn đường sắt đàm phán.
Về những cải cách và các cuộc thảo luận.
Có thể diễn ra trong tuần này.
87 triệu là số người sử dụng Facebook.
Có thể đã bị thu thập thông tin bất hợp pháp.
Cao hơn nhiều so với ước tính trước đó của báo giới.
Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh.
Facebook đang cập nhật các sửa đổi.
Mới về quyền riêng tư.
Trong một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Với báo giới, giám đốc điều hành Facebook.
Con số 87 triệu được đưa ra.
Dựa trên số lượng tối đa những tài khoản.
Có liên hệ với những người dùng.
Đã tải bộ câu hỏi của công ty.
Cambridge Analytica. Tâm điểm.
Trong vụ bê bối dữ liệu.
Cùng với lời xin lỗi, ông Mark Zuckerberg.
Nêu rõ, công ty đang thực hiện các biện pháp.
Để hạn chế lượng dữ liệu cá nhân.
Mà các nhà phát triển ứng dụng thuộc bên thứ ba.
Có thể tiếp cận, trong khi những điều khoản.
Dịch vụ mới sẽ cung cấp những thông tin.
Rõ ràng hơn về cách thức mạng xã hội này.
Thu thập và sử dụng thông tin cá nhân.
Của người dùng cũng như cách thức quảng cáo.
Được đưa đến người sử dụng.
Ngoài ra, Facebook sẽ không cho phép tìm kiếm.
Người sử dụng bằng số điện thoại.
Hoặc địa chỉ thư điện tử.
Khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị.